Trong 3 năm từ năm 2016 đến năm 2018, tổng sản lượng thịt gia cầm chiếm 17,5 đến 19% so với tổng sản lượng thịt các loại.
Tăng trưởng bình quân qua 3 năm là đạt gần 7%, thịt gà tăng trưởng bình quân gần 6,5.
Từ một nghề phụ, nay chăn nuôi gia cầm đã trở thành nghề sản xuất chính cho nông nghiệp nước ta.
Chăn nuôi gia cầm hiện nay đã tiếp thu nhanh những tiến bộ khoa học công nghệ tiên tiến.
Cả về con giống và trang thiết bị, để có những sản phẩm chất lượng và giá trị cao, nâng cao khả năng cạnh tranh trên thị trường.
Tuy nhiên, chăn nuôi gia cầm nước ta vẫn còn hạn chế trong liên kết sản xuất.
Tình trạng mất cân đối cung cầu do chăn nuôi nông hộ còn nhiều, giá thành sản phẩm còn cao, dịch bệnh luôn đe dọa.
Với thị trường trên 95 triệu dân và khoảng 15 triệu khách du lịch, nhu cầu tiêu dùng trong nước về thịt gia cầm sẽ ngày càng tăng cao.
Bên cạnh đó, việc tiếp cận và tham gia các tổ chức quốc tế, các hiệp định thương mại tự do đã và đang được đẩy mạnh.
Sẽ có tác động tích cực đến khả năng sản xuất, đáp ứng nhu cầu tiêu thụ trong nước và xuất khẩu các sản phẩm gia cầm.